Ma túy gây ra đối với sự phát triển của xã hội và an ninh trật tự của đất nước, Đảng.
diễn đàn phát triển việt nam với chủ đề chính phủ kiến tạo và hành động động lực mới cho phát triển

Tại Hà Nội, diễn đàn năm nay sẽ là cách tiếp cận mới trong quan hệ hợp tác giữa chính phủ và cộng đồng các đối tác phát triển tại Việt Nam. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại diễn đàn. Tại diễn đàn, chính phủ với vai trò kiến tạo đã lắng nghe các chuyên gia, các đối tác phát triển.
Về những quan điểm, nhận định, đánh giá và khuyến nghị về các vấn đề đang được chính phủ và người dân quan tâm.
Trên cơ sở đó, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sẽ quyết định điều chỉnh những gì cần thiết.
Nhằm thực hiện thành công mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Không chỉ riêng cho năm 2017 mà còn cho cả trung và dài hạn.
Trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Ấn Độ, sáng nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến đặt vòng hoa viếng tại đài tưởng niệm Mahatma Gandhi Rajghat.
Anh hùng dân tộc của Ấn Độ. Ông là người đã chỉ đạo cuộc kháng chiến chống chế độ thực dân của đế quốc Anh.
Và giành độc lập cho Ấn Độ với sự ủng hộ của hàng triệu người dân.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ghi lưu bút vào sổ lưu niệm.
Nhân dân Việt Nam ngưỡng mộ sự nghiệp vĩ đại của Mahatma Gandhi Rajat, nhà lãnh đạo kiệt xuất của nhân dân Ấn Độ.
Người chiến sĩ kiên cường đấu tranh cho phong trào giải phóng dân tộc trên thế giới.
Lý tưởng, tư tưởng và tâm hồn của người là biểu tượng trường tồn và nguồn cảm hứng vô tận cho nhân dân Ấn Độ.
Việt Nam cũng như nhân dân trên toàn thế giới.
Sau khi đặt vòng hoa viếng tại đài tưởng niệm Mahatma Gandhi Rajghat.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm tòa nhà Quốc hội của Ấn Độ.
Và dự thính phiên họp của Hạ viện và Thượng viện Ấn Độ và thăm bảo tàng Quốc hội.
Trong chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp và hội kiến với đồng chí Sitaram Yechury.
Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Ấn Độ Marxist, hội đàm với Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Ấn Độ Sumitra Mahajan.
Và sẽ gặp Chủ tịch Thượng viện Mahammad Hamid Ansari cùng Thủ tướng Narendra Modi.
Thông tin về các hoạt động của Chủ tịch Quốc hội tại Ấn Độ, chúng tôi sẽ cập nhật và gửi đến quý vị và các bạn.
Trong các bản tin thời sự tiếp theo của truyền hình nhân dân.
Nhưng những cơn mưa lũ dồn dập từ vài tháng nay đã gây ra những hậu quả rất nặng nề cho đồng bào nơi đây.
Theo thống kê của Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Riêng đợt mưa lũ từ ngày 30 tháng 11 đến nay đã làm 29 người chết, gần 10.000 ngôi nhà bị ngập.
Hàng chục nghìn hecta hoa màu đã bị hư hại.
Hôm nay mùng 9 tháng 12, tại các tỉnh miền Trung đã hết mưa.
Nông dân đã ra đồng khôi phục đất sản xuất và hoa màu bị mưa lũ bồi lấp.
Tại tỉnh Bình Định, mưa lũ đã làm 14 người chết.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, mưa lũ ngày hôm qua đã làm 2 người chết, gần 2.000 hộ dân phải sơ tán tránh lũ.
Tàu cá QNG 1150 TS do ông Cao Xuân Ba ở xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi làm chủ tàu.
Đã bị mất liên lạc vào ngày hôm qua tại vùng biển Quảng Ngãi.
Hiện các lực lượng cứu hộ vẫn đang nỗ lực tìm kiếm.
Sau mưa lũ, các địa phương đề nghị Trung ương hỗ trợ khẩn cấp mua giống rau các loại.
Giúp bà con gieo trồng trở lại, kịp thu hoạch trong vụ Tết Nguyên đán sắp đến.
Chuyển sang một thông tin có liên quan đến lĩnh vực xây dựng.
Theo kế hoạch vừa được công bố, trong 5 năm tới, tập đoàn Vingroup sẽ xây dựng.
Từ 200.000 đến 300.000 căn hộ tại 7 tỉnh thành phố lớn.
Kế hoạch này được dự báo là sẽ tạo nên một làn gió mới trên thị trường bất động sản.
Làm gia tăng sự cạnh tranh giữa các doanh nghiệp xây dựng.
Giai đoạn đầu, các dự án có tên VinCity sẽ được triển khai tại 7 tỉnh thành phố lớn.
Gồm Hà Nội, Hưng Yên, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Tĩnh và Nha Trang, Khánh Hòa.
Mức giá của căn hộ thuộc các dự án này dự kiến ở mức trung bình thấp.
So với thị trường bất động sản hiện nay.
Sở dĩ chúng tôi quyết định tham gia vào lĩnh vực xây dựng nhà cho những người có thu nhập thấp.
và những người có thu nhập thấp
Trung bình và trung bình thấp như vậy là bởi vì có ba lý do.
Thứ nhất là những cái người mà có cái nhu cầu mua nhà nhưng mà trong cái dòng giá mà như vậy.
Thì hiện nay vô cùng lớn ở trong xã hội của chúng ta.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi mong muốn là sẽ làm thay đổi diện mạo của các cái khu đô thị.
Bởi vì là chúng tôi sẽ chú trọng nhiều vào mặt quy hoạch và mặt kiến trúc.
Để những cái khu đô thị.
VinCity như vậy sẽ coi như là có chỗ đứng, sẽ làm đẹp cho những cái thành phố lớn của Việt Nam.
Nhất là trong những cái thành phố mà chúng tôi đã lựa chọn để phát triển những cái dự án này đầu tiên.
Và cái cuối cùng là chúng tôi mong muốn làm giảm tải khu nội đô của những cái thành phố lớn.
Hiện tại Vingroup đã chuẩn bị quỹ đất cho các dự án này tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với công bố của Vingroup.
Tập đoàn Mường Thanh cũng có thông tin sẽ đưa ra thị trường 3.000 căn hộ có giá trung bình thấp.
Với diện tích nhỏ tại dự án trên địa bàn Hà Nội.
Bên cạnh đó cũng còn một số dự án khác cũng đang đầu tư theo hướng này.
Savills tại thời điểm quý 3 năm 2016, các cái hành lang mà Savills nhận thấy là có thể cung cấp nhà ở thương mại giá rẻ đều có thể đang ở các cái khu vực là dọc đường Phạm Văn Đồng và cái khu vực gần với trung tâm hội nghị quốc gia Big C xa hơn một chút, và dọc những cái khu vực phía.
đều có thể đang ở các cái khu vực là dọc cũng đường phạm văn đông

Như vậy, năm 2017 và các năm tiếp theo, thị trường sẽ đón nhận nguồn hàng nhà ở giá thấp.
Khá phong phú và sẽ xuất hiện sự cạnh tranh bởi các chủ đầu tư sẽ tập trung nhiều hơn.
Và phân khúc nhà ở.
Có mức giá phù hợp với khả năng chi trả của người dân.
Trong lúc nguồn cung nhà ở cao cấp đã có dấu hiệu dư thừa.
Chuyển sang phần tin thế giới, Quốc hội Hàn Quốc thông qua kiến nghị luận tội Tổng thống Park Geun.
Thể. Mỹ chuẩn bị cho lễ nhậm chức của Tổng thống đắc cử Donald Trump. Thưa quý
Quý vị và các bạn, với 234.
nhiều explains cho cảm ơn cablesi bo cănu bạn yêu mệt mạng chân lòng cho dù
có total đã nhiều bồi kích vấm qua covid
Người bạn thân lâu năm của bà. Với kết quả luận tội, bà.
same th cùng với khúc crossfit thìius m nueva
Kyo-an sẽ thay thế bà Park đứng đầu chính phủ. Tòa án hiến pháp sẽ có thời hạn 180 ngày để xem.
Ít nhất 6 trên 9 thẩm phán tại Tòa án Hiến pháp chấp thuận với đề xuất luận tội.
Thì bà Park sẽ bị đình chỉ chức vụ tổng thống ngay lập tức.
Thủ tướng đương nhiệm sẽ đứng đầu chính phủ tạm thời và chính giới có 60 ngày.
Để tổ chức cuộc bầu cử tổng thống mới.
Trong trường hợp còn lại, bà Park Geun-hye sẽ được khôi phục chức vụ.
Và tiếp tục nắm quyền tổng thống.
Trong khi đó, tại nước Mỹ, Thượng viện Mỹ vừa thông qua dự luật cấp phép quốc phòng.
Cho năm 2017, một văn kiện chính sách quốc phòng thường niên của nước này.
Dự luật này sẽ sớm được trình Tổng thống Mỹ Barack Obama ký phê duyệt.
Để có hiệu lực sau nhiều tháng thương lượng giữa chính quyền và Quốc hội.
Dự luật ngân sách quốc phòng Mỹ năm 2017 có trị giá 618,7 tỷ đô la Mỹ.
đã được 92 thượng nghị sĩ bỏ phiếu ủng hộ và có 7 phiếu chống.
Dự thảo luật mới bổ sung 9 tỷ đô la Mỹ so với đề nghị ban đầu của Tổng thống Barack Obama.
Bao gồm việc tăng 3,2 tỷ đô la Mỹ cho các hoạt động quân sự.
Và ngăn chặn việc đóng cửa các căn cứ quân sự bất chấp cảnh báo của Lầu Năm Góc.
về việc các căn cứ này tiêu tốn quá nhiều nguồn lực.
Ông Obama đã từng phản đối những điều khoản này trong phiên bản trước của dự luật.
Dự luật cũng chặn đứng kế hoạch cắt giảm số quân thường trực của Bộ Quốc phòng Mỹ.
Thông qua các điều khoản cụ thể.
Cũng tại nước Mỹ, còn hơn một tháng nữa là Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Sẽ chính thức nhậm chức để trở thành tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Ngay từ bây giờ, các công tác chuẩn bị cho lễ nhậm chức đã được tiến hành.
Tại khu vực đồi Capitol.
Ông Roy Blunt, Chủ tịch Ủy ban hỗn hợp về lễ nhậm chức của Tổng thống.
Đồng thời là thượng nghị sĩ bang Missouri, cho biết quá trình chuẩn bị cho lễ nhậm chức.
Của Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump đang diễn ra theo đúng kế hoạch.
Và ông hy vọng mọi việc sẽ được hoàn thành vào ngày 15 tháng 1 tới.
Quận Columbia đang mong đợi sẽ đón khoảng 1 triệu lượt người tham gia lễ nhậm chức.
Của ông Trump và các sự kiện liên quan.
Các cơ quan chức năng Mỹ cũng đang tính toán các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Vì có thể tiếp tục có biểu tình trong ngày tổng thống nhậm chức.
Theo kế hoạch, ông Trump sẽ chính thức nhậm chức và tiếp quản Nhà Trắng vào ngày 20 tháng 1 tới.